Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết hiện đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý theo quy định của pháp luật đối với Nguyễn Văn Đầy, sinh năm một nghìn chín trăm.
chú huyện Long Hồ về hành vi giết người xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3.
Tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa ngày 30 tháng 3 năm 2022, Nguyễn Văn Đầy biết được vợ của mình bị đồng nghiệp.
Sinh năm 1978, chú huyện Tam Bình, dùng lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đầy đã đến bộ phận nạn nhân làm việc để hỏi chuyện thì xảy ra đánh nhau.
Trong lúc xô xát, nạn nhân đã tử vong. Kết quả khám nghiệm, nguyên nhân tử vong của nạn nhân.
Là do sốc mất máu cấp. Sau đó Đầy đã đến đồn công an khu.